Thưa quý vị, chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn thành với việc tiêm gần 800.000 liều vaccine cho các đối tượng ưu tiên.
Đây là tốc độ được đánh giá là thần tốc, nhanh gấp 10 lần so với tiến độ thông thường.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khoảng 830.000 người đã đến tiêm vaccine trong vòng 6 ngày qua.
Đã có 731.984 người đã được tiêm, hơn 96 người sau khi khám sàng lọc chưa được tiêm vì lý do sức khỏe.
Có hai trường hợp sốc phản vệ cấp độ 4 nhưng các y bác sĩ đã cứu thành công.
Mặc dù tiến độ tiêm bị chậm hơn một ngày so với dự kiến.
Nhưng so với tốc độ bình thường của bất cứ đợt tiêm nào khác thì đều nhanh hơn gấp 10 lần.
Nhiều đối tượng vì lý do khác nhau không thể tiêm chủng theo lịch.
Do đó đáng tiếc là nhóm yếu thế trong xã hội do nhiều người lao động đã về quê tránh dịch.
Nên không thể tham dự đợt tiêm này.